Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp cho biết hiện đang tạm giữ đối tượng Đỗ Văn Sự.
Tại ấp 4 xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh vì hành vi trộm cắp tài sản có giá trị ước đạt khoảng 900 triệu đồng.
Theo đó, ngày 25 tháng 4, người dân ngụ khóm 3 thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Đã trình báo về việc bị kẻ gian đột nhập cắt két sắt trộm cắp tài sản gồm 10 cây vàng 24 carat.
Năm cây vàng 18 carat, 50 gram vàng trắng và tiền mặt 50 triệu đồng.
Tổng giá trị tài sản bị thiệt hại ước tính khoảng 900 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Tam Nông phối hợp công an xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh.
Đã bắt giữ Đỗ Văn Sự tại ấp 4 xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh, tiến hành kiểm tra trên người và tại nhà đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ được số tiền và vàng mà đối tượng đã lấy trộm.
Hiện công an huyện Tam Nông đang tạm giữ hình sự đối tượng để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.